Liên quan đến vụ vận chuyển 100 tấn đường cát nhập lậu từ Campuchia về Việt Nam.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Bùi Quốc Việt.
Cán bộ Cục Hải quan tỉnh An Giang, trú tại phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Đồng thời thực hiện lệnh khám xét nơi ở của Việt, thu giữ nhiều tài liệu, tăng vật có liên quan.
Trước đó khoảng 1 giờ ngày 12 tháng 10 năm 2020, trên đoạn sông thuộc khu vực xã Quốc Thái.
Huyện An Phú, tỉnh An Giang, lực lượng công an bắt quả tang Lê Toàn Trung cùng vợ là Nguyễn Thúy Oanh.
Trú tại huyện Thới Lai, thành phố Cần Thơ, điều khiển ghe vận chuyển 100 tấn đường cát nhập lậu.
Từ Campuchia về Việt Nam, ngày 21 tháng 10 năm 2020, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Trung và Oanh về hành vi buôn lậu. Quá trình điều tra mở rộng vụ án, ngày 14 tháng.
Tháng 6 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang ra quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam.
Đối với Trần Văn Sỉ, chú tại huyện An Phú, tỉnh An Giang và Nguyễn Hồng Cường, chú tại quận Cái Răng.
Thành phố Cần Thơ về hành vi buôn lậu. Đến ngày 16 tháng 10 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Tiếp tục ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với Bùi Quốc Việt về hành vi buôn lậu.
cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh an giang ra quyết định khởi tố bị can lệnh bắt tạm giam đối với bùi quốc việt